Hiện nay tại tp hcm có gần 90.000 đơn vị sử dụng lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội.
Trong đó có đến gần 43.000 đơn vị nợ hoặc chậm đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động từ 1 đến 3 tháng.
Hiện tp hcm có khoảng gần 15 người lao động bị ảnh hưởng hoặc không được thực hiện đầy đủ quyền lợi về bảo hiểm xã hội.
Vì có tới gần 48% doanh nghiệp, đơn vị sử dụng lao động của thành phố đang nợ hoặc chậm đóng bảo hiểm xã hội.
Nhiều chủ lao động cố tình không tham gia bảo hiểm xã hội cho công nhân hoặc tham gia với tính chất né tránh.
Chỉ tham gia một số lượng công nhân tượng trưng.
Mặc dù Bảo hiểm xã hội thành phố đã phối hợp chặt chẽ với Cục Thuế thành phố, Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Công Thương.
Trong quản lý các đơn vị doanh nghiệp, nhưng việc quản lý quỹ bảo hiểm xã hội và thu hồi nợ gặp rất nhiều khó khăn.
Vì số thu, số đơn vị và số lao động thuộc khu vực ngoài nhà nước thường xuyên biến động.
Trước tình hình này, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo các sở ngành liên quan có giải pháp chấn chỉnh.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, trốn, gian lận đóng bảo hiểm để bảo vệ quyền lợi cho người lao động.